Luật Doanh nghiệp và Đầu tư năm 2020 được ban hành và có hiệu lực vào năm 2021.
Sẽ tác động lớn tới hoạt động của doanh nghiệp.
Nhằm cập nhật hướng dẫn thông tin và giải đáp những vướng mắc về hai luật này.
Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Luật Doanh nghiệp 2020 và Luật Đầu tư 2020, doanh nghiệp cần làm gì?
Luật doanh nghiệp 2020 và luật đầu tư 2020 đã được cập nhật và sửa đổi.
Nhằm phù hợp với tình hình hội nhập quốc tế sâu rộng.
Sự am hiểu về hai luật này rất quan trọng cho nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Giúp giảm thiểu rủi ro, tạo sự ổn định cho doanh nghiệp và đặc biệt giúp nhà đầu tư định hướng.
Được chiến lược phát triển dài hạn.
Để áp dụng các điều luật hiệu quả và an toàn, các chuyên gia khuyến nghị.
Doanh nghiệp cần được hướng dẫn và lưu ý một cách kỹ lưỡng về các điều khoản.
Hệ quả pháp lý và các rủi ro có thể phát sinh.
Các chuyên gia kỳ vọng luật doanh nghiệp và luật đầu tư 2020 chính thức có hiệu lực vào năm 2021.
Sẽ tạo thuận lợi và mang đến cho doanh nghiệp nhiều cơ hội mới trong hoạt động sản xuất kinh doanh.